Thưa quý vị, chuối là loại thực phẩm được trồng và bán rộng rãi, có giá thành rẻ so với những loại hoa quả khác.
Với các gia đình Việt Nam thì chuối thường được mua về để thờ cúng.
Vì thế trong đợt rằm tháng Giêng này, nhu cầu mua chuối lại càng tăng cao.
Để có những nải chuối với màu sắc bắt mắt, một số cơ sở đã sử dụng hóa chất ngâm tẩm.
Loại hóa chất này là gì? Chúng nguy hiểm ra sao?
Mời quý vị hãy theo chân phóng viên của chúng tôi để tìm hiểu rõ hơn.
Chuối này bao nhiêu tiền một nải đây chị?
Chuối là một loại trái cây phổ biến để thờ cúng và cũng là một trong những loại thực phẩm có giá trị tốt nhất.
thế nhưng chuối này không phải là một loại trái cây phổ biến để thờ cúng
Vì lợi nhuận, nhiều người đã tẩm các loại hóa chất vào chuối để thúc chuối chín nhanh hơn.
Điều này làm nguy hại đến sức khỏe con người.
Để tìm hiểu loại chuối ngâm hóa chất, chúng tôi tìm đến một xã ở ngoại thành Hà Nội.
Trong không gian khoảng 20 mét vuông có 4-5 người làm nhưng được tập hợp với 4 cái bể chuối ngâm hóa chất có trữ lượng lớn.
Mỗi ngày, tại đây bán ra hàng trăm buồng chuối.
Rằm tháng Giêng càng đến gần.
Tiêu thụ càng nhiều.
Do vậy, sản lượng cũng tăng đáng kể.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, để đáp ứng sản lượng lớn tiêu thụ cho dịp Tết và cũng là ngày rằm tháng Giêng.
Tại cơ sở sản xuất, thời gian tạo ra hàng nghìn nải chuối chín chỉ kéo dài trong vài giờ đồng hồ.
Mọi năm chuối tồn như thế là còn đâu bán được, năm nay bán hết.
Sexy sexy.
Chuối đấy có phải giấm không? Chúng mày những cái
Chuối đấy có phải giấm không? Ờ.
Nó già, những cái mã già thì nó chia thì không phải giấm tự nó chín.
Còn không có phải dấm chứ.
Thế ở đây có ai dùng giấm thuốc không?
Đây đầy.
Em thúc nhanh chín lắm.
Chứ thuốc này cứ bể rãi.
Nó nhanh chín lắm.
Cơ chế chín của các cái hoa quả, tức là cái lúc mà nó chín là nó cần trao đổi chất rất là nhanh.
Nó rất là mạnh.
Cho nên là nó cần lấy cái oxy rất là nhiều.
Cho nên nếu bình thường ở đây ở môi trường chúng ta là môi trường rất là giàu oxy thì nó chín rất là chậm và nó chín không đều.
Thế muốn cho nó chín đều thì thông thường là người ta để nó vào một cái không gian kín.
Sau đó người ta chưa đưa một cái chất khử vào.
Những cái tạp chất trong đó thì chúng ta không thể biết được.
Và cái tạp chất đấy mới là cái nguy hiểm.
Thế cho nên là ví dụ như người ta có dùng cái đó để làm rấm những cái loại cây mà những cái loại quả mà nó có vỏ như quả chuối hoặc là táo hoặc là ổi hay là những cái loại như vậy.
Thì cái xác suất mà nó tồn dư ở cái quả đó chúng ta rửa không.
Chúng ta ăn vào thì rất là cao.
Khi sử dụng những cái hoa quả mà người ta đã sử dụng những hóa chất cái kiểu ấy thì cái rủi ro đối với sức khỏe nó rất là.
Tiểu xảo mà các nhà xưởng đã áp dụng để giấm hàng nghìn nải chuối trong thời gian chỉ vài giờ đồng hồ.
Chính là ngâm chuối với hóa chất siêu tốc sunfua dioxit.
Chuối được chín ép bằng hóa chất, có thân chín vàng đều, đẹp. Nhưng cuống vẫn có màu xanh và đầu ngọn vẫn dính nhựa.
Khi bóc vỏ ra ăn, thịt chuối vẫn sượng như ăn cơm sống.
Cũng theo tiết lộ của chủ cơ sở thì ngâm tẩm chuối rất dễ dàng.
Một lọ thuốc giấm chuối siêu tốc hóa chất có nguồn gốc từ Trung Quốc.
To cỡ ngón tay, đem hòa với 2 lít nước rồi phun đều lên những nải chuối xanh xếp dưới nền đất.
Chỉ sau một đêm, những nải chuối này sẽ vàng ruộm, trông cực kỳ bắt mắt.
Thuốc giấm chín chuối siêu tốc có chứa hóa chất tổng hợp.
khi pha vào nước sẽ gây ra những loại chuối rất đẹp
Phản ứng mạnh, sinh ra khí calcium carbide.
Loại khí này sẽ làm chuối hoặc các loại trái cây khác như cà chua, mít chín sau vài giờ được ngâm thuốc.
Loại hóa chất giấm chuối này được sử dụng khá nhiều nhưng lại không dễ mua nếu không phải là khách quen.
chuối là người ta hay dùng cái loại này đấy à
đấy rất khá

Chín đấy, để được lâu là mình cho cái này và nước nhúng nó xuống thì vi sinh vật ở ngoài nó không tấn công.
Người ta sử dụng nhiều loại này.

nó lấy nhiều
Nó nhanh chín thì cho quả chín vào nó nhanh chín. Mấy người chắc bán hàng buôn hàng nhiều hay là lấy ở đây. Đúng rồi. Họ lấy theo thùng à? Hàng nó lấy.
nói chung bán hàng mua hàng nhiều thì nó lấy đây
Ngoài thị trường.

Các loại thuốc sử dụng để giấm quả.
Đặc biệt là các loại thuốc có cái chữ Trung Quốc.
Đây là những cái loại thuốc mà chưa được Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn công nhận.
Và sử dụng trên các cái sản phẩm rau quả.
Do vậy mà khi mà người sản xuất mà sử dụng các cái thuốc này để sử dụng để giấm quả.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái sức khỏe của cái người sử dụng các cái sản phẩm đó.
Thứ nhất là nó ảnh hưởng đến cái hệ tiêu hóa.
Và thứ hai nữa là ảnh hưởng đến cái hệ thần kinh.
Do vậy mà đây là những loại thuốc cấm chưa được phép sử dụng.
Trên thị trường đang có rất nhiều các loại chuối có sử dụng hóa chất.
Vậy, làm thế nào để phân biệt được chuối giấm hóa chất và chuối không giấm hóa chất?
Chọn những nải chuối chín lác đác, nghĩa là quả chín, quả xanh.
Và màu thì không được đẹp cho lắm.
Chuối như vậy là chuối chín tự nhiên nên khi ăn không bao giờ có vị chát, khó chịu như chuối giấm bằng hóa chất.
Không nên chọn những quả có vỏ màu vàng, không tì vết.
Nải chuối chín tự nhiên sẽ chín đều cả cuống, thân quả chuối.
Nếu quả chuối vàng ruộm đẹp mắt mà cuống, đầu ngọn quả chuối còn xanh là chắc chắn người bán đã dùng thuốc bắt chuối chín ép.
Hóa chất ngâm chuối nếu tiếp xúc trực tiếp với da sẽ gây khó chịu và mẩn ngứa.
Không những thế, những hóa chất tồn dư trong chuối còn có thể dẫn đến tình trạng ngộ độc cấp tính cực nguy hiểm.
Hy vọng với những thông tin mà chúng tôi vừa cung cấp, quý vị và các bạn sẽ cẩn trọng hơn khi lựa chọn mua chuối để đảm bảo sức khỏe cho bản thân và gia đình mình.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình. Xin kính chào và hẹn gặp lại.